Tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm Phan Thanh Hữu và 73 bị cáo trong đường dây buôn lậu gần 200 triệu lít xăng từ Singapore về Việt Nam.
Ngày hôm nay, hội đồng xét xử tiếp tục phần tranh tụng đối với bị cáo Ngô Văn Thụy, trú tại tp hcm.
Cựu đội trưởng đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam, Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan để làm rõ về hành vi nhận hối lộ.
Theo Viện Kiểm sát, bị cáo Thủy có hành vi nhận tiền của Phan Thanh Hữu và Nguyễn Hữu Tứ để không bắt giữ các tàu Nhật Minh của Hữu.
Vận chuyển xăng nhập lậu vào khu vực nhà Yến của Tứ ở tỉnh Vĩnh Long với số tiền là hơn 830 triệu đồng.
Bị cáo Thụy phải chịu trách nhiệm về hành vi nhận hối lộ với tình tiết tăng nặng là phạm tội từ hai lần trở lên.
Viện kiểm sát đề nghị tòa tuyên phạt với mức án 15 đến.
Mười sáu năm tù. Nói lời sau cùng tại tòa.
Bị cáo Ngô Văn Thụy xin lỗi lãnh đạo Tổng cục Hải quan và bày tỏ sự hối hận trước việc làm của mình.
Chỉ vì sai phạm riêng của bị cáo mà đã làm ảnh hưởng lớn đến uy tín danh dự của.
Cáo còn lại cũng nói lời sau cùng tại tòa và bày tỏ sự ăn năn hối cải.
Đồng thời mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Như vậy là sau hơn một tháng xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã cơ bản hoàn thành việc xét xử.
Về các hành vi phạm tội của 74 bị cáo.
Phiên tòa sẽ nghị án và tuyên án vào ngày 5 tháng 12 tới đây.